thưa thạc sĩ nguyễn đức minh
hạng mục tôi tham dự ở trong con vệ tinh micro dragon
bởi vì tôi theo chuyên ngành nghiên cứu về cấu trúc
nên là được cử sang trường học viện kyushu để học tập về khối cấu trúc và thử nghiệm về vệ tinh
Riêng tôi mà rất nhiều các quý vị khán giả cũng đang tự hỏi là các bạn tham gia vào hạng mục cụ thể nào trong công việc nghiên cứu, thiết kế và chế tạo vệ tinh Micro Dragon, thưa thạc sĩ Nguyễn Đức Minh. Hạng mục tôi tham dự ở trong con vệ tinh Micro Dragon thì bởi vì tôi học theo chuyên ngành về nghiên cứu về cấu trúc nên là được cử sang trường Học viện Kyushu để học tập về khối cấu trúc và cũng như thử nghiệm về vệ tinh. Thì sang đấy thì có rất nhiều máy móc mình cũng chưa bao giờ được tiếp cận, như là những cái máy móc về như cái chamber hoặc là các cái máy để thử rung rồi nhiệt.
Thì mình sang đấy thì mình rất bỡ ngỡ.
Như là bên đấy các giáo sư đã tận tình hướng dẫn để làm sao để mình biết.
Làm sao để thiết kế một con vệ tinh khối cấu trúc và làm sao để thử nghiệm về con vệ tinh như thế nào.
Trong con vệ tinh này chúng ta cũng thấy là có nhiều bộ phận rất là phức tạp sẽ được lắp ráp lại với nhau.
Và đòi hỏi là các kỹ sư cũng phải thành thạo trên cái lĩnh vực của mình để phối hợp.
Thưa bạn Hoài, bạn tham gia vào công việc gì để trong việc lắp ráp ra con vệ tinh này?
Cái việc quản lý chung thì mình là trưởng nhóm.
Thì mình quản lý chung và điều phối chung của các bạn ở năm trường đại học.
Thì là mình có tham gia hai nhóm, đó là cái nhóm kỹ thuật hệ thống và nhóm xử lý lệnh và dữ liệu.
Thì cái công việc của mình là điều phối cái công việc giữa các nhóm với nhau.
Ví dụ như là nhóm nguồn để cung cấp nguồn cho vệ tinh.
Hay là nhóm xác định và điều khiển tư thế, là mình điều khiển tư thế cho vệ tinh trong quá trình chụp ảnh.
Cũng như là trong quá trình để lấy cái ánh sáng mặt trời để con vệ tinh nó sống sót.
Thưa bạn Công, bạn tham gia vào bộ phận nào trong việc lắp ráp này?
Chuyên ngành tôi là điện tử viễn thông.
Thời điểm đấy thì tôi sang Đại học Tô Cự tại thành phố Sendai, Nhật Bản.
Thì như mọi người có thể thấy trên mô hình thì mình có ở phía mặt bên này.
Mình có bốn.
Anten dạng dipole thì đấy là bốn cái anten mà chúng tôi làm.
Đấy là nhiệm vụ chính của tôi.
Thì nó làm một cái hệ thống thu phát ở băng tần UHF để thu thập chất lượng nước từ phía dưới mặt đất.
Bắt đầu từ lúc mà lên ý tưởng thiết kế, lên concept ý, thì bắt đầu từ năm 2010.
Và đến 2017 thì chúng tôi đã kết thúc cái việc thử nghiệm xong con vệ tinh.
Đưa đến cơ quan hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA để chuẩn bị phóng.
Trong 2 năm đó thì các bạn đã bao giờ cảm thấy là khó quá mà mình muốn bỏ cuộc chưa?
Có những thời điểm chắc chắn là mình sẽ có những cái cảm giác như thế.
Bởi vì là cái công nghệ vệ tinh ấy mình chưa bao giờ được tiếp cận.
Và sẽ có những cái khó khăn nhất định, có những cái lúc mà mình cảm giác nản chí.
Mình phải làm đi làm lại một cái gì đấy.
Là mình sẽ thấy nó có áp lực.
Và nản chí.
Tuy nhiên thì tất cả mọi người trong nhóm đều đã vượt qua những cái khó khăn đấy.
Và đã cuối cùng là.
Chúng ta thấy con vệ tinh Micro Dragon hôm nay.
Thưa bạn Minh, bạn có thể chia sẻ là cái ý nghĩa lớn nhất của vệ tinh Micro Dragon là gì?
Theo ý kiến của tôi thì con người Việt Nam đã làm chủ được một phần công nghệ vệ tinh.
Mình chỉ nói là dám nói một phần thôi.
Bởi vì cũng chưa hoàn toàn là mình làm chủ được.
Hoàn toàn được.
Bởi vì công nghệ vệ tinh nó gồm rất nhiều phần khác nhau.
Mình mới chỉ học được một phần sơ bộ.
Mình làm chủ một phần.
Thì cái ý nghĩa lớn nhất là Việt Nam đã có thể là chế tạo được vệ tinh cỡ nhỏ.
Và tôi vẫn còn nhớ là ngày 18 tháng 1 vừa qua thì khi mà cái vệ tinh Micro Dragon này được phóng lên.
Thì lại có rất nhiều những nhà khoa học cũng như là người dân cảm thấy rất là vui mừng.
Và vô cùng tự hào khi mà Việt Nam, người Việt Nam đã làm được một vệ tinh để đưa lên vũ trụ.
Thưa bạn Công, bạn có thể chia sẻ là trong 2 năm mà dự kiến con vệ tinh này.
Sẽ hoạt động đấy thì bạn sẽ phải làm tiếp những công việc gì để cho nó tồn tại cũng như là phát triển và gửi được dữ liệu xuống trái đất?
Một vệ tinh khi mà phóng lên thì sẽ có những cái bước mà mang tính chúng ta gọi là cấu hình và hiệu chỉnh.
Thì sẽ rất nhiều bước cấu hình và hiệu chỉnh, bao gồm là cấu hình hiệu chỉnh các cái hoạt động liên quan đến hệ thống của vệ tinh.
Như là các hệ thống nguồn rồi hệ thống điều khiển tư thế.

Hai là các cái quá trình liên quan đến.
thứ năm là các cái quá trình liên quan đến hiệu chỉnh cái hệ thống camera chính là cái hệ thống nhiệm vụ quan trọng nhất của vệ tinh
Thì chúng ta có rất nhiều bước hiệu chỉnh ở đó.
Cái quá trình hiệu chỉnh sẽ quyết định cái việc là cái ảnh chụp vệ tinh có sử dụng được hay không.
Hay là chỉ là những cái ảnh mà để chúng ta nhìn ngắm thôi.
Sử dụng cho mục đích khoa học hay không.
Và cuối cùng là cái nhiệm vụ phụ thì trên vệ tinh, như trên vệ tinh Micro Dragon đã có một số cái nhiệm vụ phụ ngoài nhiệm vụ chụp ảnh.
Như là cái nhiệm vụ thu thập chất lượng nước mà tôi đã đề cập tới lúc trước, hoặc là một số nhiệm vụ thử nghiệm vật liệu.
Thì cái nhiệm vụ đấy nó cũng sẽ bao gồm một số nhiệm vụ hiệu chỉnh khác liên.
Tôi được biết là các bạn ở những trường đại học khác nhau của nước Nhật và cũng sống ở những cái vùng khác nhau.
Như vậy chúng tôi rất băn khoăn là trong quá trình làm việc thì các bạn hợp tác với nhau để có thể triển khai việc nghiên cứu thiết kế chế tạo như thế nào, thưa bạn Minh?
Bởi vì chúng tôi chia làm 5 trường đại học trên toàn nước Nhật.
Nên là cứ hàng.
Tuần thì tất cả các cái member trong trong 36 người thì đều họp với nhau qua Skype hoặc là qua Polycom để bàn bạc và để xem hỏi, tức là xem có sửa đổi gì, thay đổi gì trong thiết kế hoặc là xem mình có nhầm lẫn gì không.
Và có đưa ra những câu hỏi về dành cho các giáo sư bên Nhật để mình có thể nắm.
Sâu hơn về các cái trong quá trình phát triển, mình nắm sâu hơn về công nghệ.
Nên là mình hàng tuần như thế, cứ hàng tuần như thế thì đều tổ chức các buổi họp với nhau.
Học ở những trường khác nhau và chắc là mỗi trường thì cũng có những điều kiện, phương pháp làm việc cũng khác nhau.
Như vậy thì thưa bạn Công, bạn có cảm thấy có khó khăn gì trong quá trình hợp tác không?
Thật ra thì cơ bản thì quá trình hợp tác bên Nhật khá là chia sẻ một cách cởi mở.
Nên mình cũng không có quá nhiều khó khăn về cái mặt.
Làm việc. Vì trong quá trình thì ví dụ như trong cái phân hệ mình đã làm là thu thập chất lượng nước.
Thì thiết bị, quá trình phát triển thiết bị thì nó lại ở Tokyo.
Còn mình thì ở phía bắc của Nhật Bản là ở thành phố Sendai.
Thì cách Tokyo khoảng 300 cây.
Thì mình sẽ phải đi xuống trực tiếp cái nơi chế tạo để thử nghiệm.
Thì thông thường cái quá trình này nó sẽ diễn ra trong vòng một ngày.
Và ngay cái tối hôm đấy là mình sẽ phải trở về thành phố để ngày mai tiếp tục làm việc ở.
Ở Sendai thì nó cũng tương đối vất vả trong quá trình đi lại như thế.
Thì từ Sendai đi xuống Tokyo khoảng 300 cây.
Sau đó từ Tokyo mình sẽ phải đi ra ngoại ô của thành phố Tokyo để đến nơi thử nghiệm và test.
Là khoảng một tiếng đi tàu nữa.
Toàn bộ thì trong vòng khoảng một ngày sẽ đi khoảng gần 1.000 cây số gì đó.
Khi mà mình làm việc trong một cái nhóm ý, mà một cái nhóm thì nó khoảng vài chục người ấy.
Thì nó sẽ có những cái khó khăn.
Nhất định khi mà làm việc thì mình phải giao tiếp với nhau.
Phải có những cái tương tác với nhau.
Cho nên là như trong cái nhóm của mình ấy, thì lại có những chuyên gia đến từ Nhật này.
Rồi có các bạn đến từ Việt Nam này.
Độ tuổi khác nhau, văn hóa khác nhau, ngôn ngữ khác nhau.
Cho nên nó sẽ có những cái rào cản nhất định trong việc mà khi mà một nhóm làm việc với nhau.
Để thống nhất đưa ra là một quyết định cho một cái công việc nào đấy.
Cho nên cái rào cản mình nghĩ lớn nhất chính là cái rào cản về sự khác biệt.
Giữa các thế hệ khác nhau, tuổi tác, rồi kinh nghiệm, rồi chuyên môn.
Đâm ra là khi mà chúng tôi làm việc là chúng tôi làm việc bằng tiếng Anh.
Thì bản thân những chuyên gia Nhật Bản họ cũng phải nói tiếng Anh, mình cũng nói tiếng Anh.
Tức là hai người phải nói cái ngoại ngữ.
Đâm ra là sẽ có những khó khăn nhất định đấy.
Chúng ta cũng thấy là con vệ tinh này đã gửi những hình ảnh dữ liệu đầu tiên về Việt Nam rồi.
Và cái quá trình gửi được thực hiện như thế nào thưa bạn?
Quá trình gửi thì trạm mặt đất của chúng tôi là đặt tại ISAT, cơ quan vũ trụ hàng không Nhật Bản.
Tại cái thì vào ngày 18 là chúng ta phóng thì ngay chiều ngày 18 nó bắt đầu nhận được tín hiệu.
Và lúc đấy thì nhóm chúng tôi có cử nhóm 5 kỹ sư từ Việt Nam sang Nhật.
Và trực tiếp đấy để điều khiển và cấu hiệu chỉnh vệ tinh như thế.
Thì sau giai đoạn hiệu chỉnh vệ tinh khoảng 3 ngày thì chúng ta đã bắt đầu là đánh giá là vệ tinh đã có nguồn điện.
Tức là điện áp pin và những cái điện áp nhận được từ pin mặt trời là ổn định và đạt mức cho phép.
Thứ hai là chúng ta đã đạt được những cái cơ cấu điều khiển tư thế đạt được yêu cầu cho phép và chúng ta đã quyết định là chụp ảnh.
Thì trên vệ tinh Micro Dragon là có hai hệ camera.
smi và tmi

smi và tmi

Chụp ảnh đao phổ.
Và lúc đấy thì chúng ta đã tập trung vào việc chụp ảnh các cái khu vực nước biển.
Thì thời điểm thu được thì cũng khá là gấp gáp.
Bởi vì là cái thời điểm mà nhóm kỹ sư sang đấy là khoảng một tuần.
Bắt đầu tính từ ngày 18 tháng 1, 18 tháng 1.
Thì 24 tháng 1 là nhóm kỹ sư đã phải về rồi vì lý do kinh phí.
Thì đấy là cái việc mà hiệu chỉnh vệ tinh.
Gần như lúc đấy là chúng ta không được phép có lỗi.
Vì thật ra là quá trình hiệu chỉnh vệ tinh nó phải kéo dài từ 1 đến 2 tháng cơ.
Nhưng mà đấy là gần như mọi thứ ta phải co lại trong vòng khoảng 5 ngày, 5 đến 7 ngày.
Nên là nó có rất nhiều áp lực cho anh em ở bên đấy.
Tôi rất băn khoăn là trạm mặt đất thì đặt ở Nhật mà chúng ta lại ở Việt Nam.
Thế thì khi mà điều khiển vệ tinh này thì chúng ta làm thế nào?
Vì hiện tại ở Việt Nam mình chưa xây dựng được một trạm mặt đất chuyên dụng để thu tín hiệu vệ tinh.
Muốn thu được tín hiệu vệ tinh này thì mình phải thu nhờ các trạm mặt đất bên Nhật hoặc là ở các nước khác.
Thì tôi cũng hy vọng là sau trong thời gian tới là mình ở Việt Nam mình có thể xây dựng được một cái trạm mặt đất riêng để mình có thể tự hoạt động để thu vệ tinh chứ còn.
Bởi vì cứ mỗi lần mà mình thu nhờ tín hiệu vệ tinh bên Nhật thì mình lại phải đi sang bên, cử người sang bên Nhật để thu.
Hoặc là mình nhờ các bạn bên Nhật thì.
Mình.
Thực ra là mình như thế.
Mình chưa hoàn toàn là làm chủ được cái hoạt động của vệ tinh được.
Nếu mà chúng ta mà xây dựng được trạm mặt đất ở Việt Nam thì việc này có ý nghĩa như thế nào trong cái việc là nghiên cứu thực hành của các bạn?
Nếu mà chúng ta xây dựng được trạm mặt đất ở Việt Nam ấy thì không chỉ là những kỹ sư ở Việt Nam có thể thực hành, vận hành và học tập.
Tiếp tục trau dồi cái kiến thức để vận hành vệ tinh, điều khiển vệ tinh.
Ngoài ra chúng ta có thể đào tạo các lớp kỹ sư kế tiếp, kế cận hoặc là đào tạo về phục vụ cho mục đích giáo dục.
Như là các bạn sinh viên có thể đến tận nơi chạm mặt đất tham quan và thực hành.
Cũng như là điều khiển được vệ tinh khi vệ tinh đi ngang qua Việt Nam.
Đấy là một cái ý nghĩa rất quan trọng, bởi vì như thế sẽ làm cho cái công nghệ vệ tinh.
Sẽ từng bước phát triển đi lên.
Hy vọng là trong thời gian sớm nhất Việt Nam sẽ sớm có trạm vệ tinh.
Thưa bạn Hoài, bạn có thể chia sẻ với chúng tôi là kế hoạch khai thác dữ liệu.
Mà vệ tinh này thu được gửi về sẽ được thực hiện như thế nào?
Kế hoạch khai thác dữ liệu ấy, thì như nhiệm vụ con vệ tinh là chúng ta sẽ.
Chụp cái vùng ven biển của Việt Nam để xác định cái nguồn sinh vật biển.
Sẽ hỗ trợ cho ngư dân và trong việc đánh bắt thủy hải sản.
Thì là cái dữ liệu đấy sau khi mà được thu xuống trạm mặt đất và được xử lý.
Thì chúng tôi sẽ cung cấp cái ảnh đấy để cho những cái nhà nghiên cứu.
Sau đấy những cái nhà nghiên cứu thì họ sẽ nghiên cứu và đưa.
Để xác định được cái vùng nguồn thủy hải sản.
Sau đấy sẽ cung cấp cho ngư dân và phục vụ cho sự phát triển của ngư nghiệp.
Và tiếp theo Micro Dragon thì Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Cũng sẽ tiếp tục làm vệ tinh Lotusat 1 nặng hơn 500 kg.
Tức là với một cái trọng lượng lớn hơn đúng không ạ?
Và sẽ vẫn được thực hiện tại Nhật Bản.
Tuy nhiên, chúng tôi được biết là nhóm các kỹ sư trẻ theo học tại Nhật Bản.
Thì cũng đã về nước hết rồi.
Thì như vậy việc chế tạo vệ tinh Lotus 1 sẽ được phối hợp thực hiện như thế nào?
Thưa bạn không?
Thực ra thì cái kế hoạch chi tiết bây giờ thì có lẽ là chưa được phép công bố.
Vì là chúng ta vẫn còn đang chờ các quá trình xét duyệt.
Chắc chắn là nếu mà nó thực hiện tại Nhật.
Thì sẽ có những cái khóa học nâng cao kế tiếp.
Và nhóm 36 kỹ sư này.
Hoặc là chúng ta sẽ phải bổ sung nhiều nhân lực khác.
Để tiếp tục cái quá trình thực hiện.
Tại Nhật. Có lẽ là quy trình thực hiện thì nó cũng sẽ không khác với lại Micro Dragon quá nhiều.
Chỉ có là phần làm chủ của các kỹ sư Việt Nam sẽ nhiều hơn.
Chúng tôi được biết là hợp đồng ký kết giữa các bạn với Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Được ký trong vòng 10 năm và sẽ hết hạn trong một vài năm tới.
Vậy các bạn có thể chia sẻ về những dự định tiếp theo cho công việc của mình.
Thưa bạn Minh.
Nên là mình mong muốn là sau khi kết thúc hợp đồng.
Thì mình có thể là tiếp tục được nghiên cứu về cái.
Ngành công nghệ vệ tinh này trong tương lai.
Thì nên là mình hy vọng là tức là nhà nước mà mình có thể quan tâm và đầu tư thêm.
Để có thể công nghệ vệ tinh có thể phát triển lâu dài và bền vững.
Và có thể tiến tới tương lai thì chúng ta có thể tự chế tạo các cái vệ tinh loại cỡ to như là 500 cân.
Hoặc là 1.000 cân hoặc là 1.500 cân.
Để phục vụ cho chính cuộc sống người dân Việt Nam.
Vâng, thưa bạn Hoài, bạn có thể chia sẻ với chúng tôi là.
Theo bạn thì bạn có những đề xuất, kiến nghị gì để cho vũ trụ Việt Nam có thể phát triển hơn nữa trong thời gian tới?
Cái ngành công nghệ vũ trụ nó có rất nhiều ưu điểm so với cái công nghệ mặt đất.
Bởi vì là chính vì vậy mà rất nhiều nước đang tốn rất nhiều tiền của để họ tham gia vào cái ngành công nghệ vũ trụ này.
Thì những cái bước đầu thì đã có, ví dụ như cái team của mình đã được tham gia đào tạo chính quy về cái công nghệ vệ tinh này.
Thì mình mong.
Muốn là trong tương lai thì sẽ có nhiều người đam mê với ngành công nghệ vệ tinh cũng như công nghệ vũ trụ.
Có thể tham gia vào cái quá trình nghiên cứu, thực hiện rồi thực hành.
Thì đi theo đó thì sẽ là những cái hy vọng là sẽ có những cái cơ sở vật chất được đầu tư để xứng tầm để cho mọi người có thể nghiên cứu.
Vâng, xin được trân trọng cảm ơn các vị khách mời đã đến với trường quay của chúng tôi hôm nay và đã chia sẻ.
Với những góc nhìn từ người trong cuộc, những người mà kỹ sư trẻ đang rất là nỗ lực và tâm huyết với lại sự phát triển của công nghệ vũ trụ Việt Nam.
Thưa quý vị, việc phóng vệ tinh Micro Dragon và sắp tới là vệ tinh Lotus 1 đã phần nào khẳng định Việt Nam đã làm chủ được công nghệ vệ tinh bằng trí tuệ và niềm đam mê của mình.
Xin được chúc cho ngành công nghệ vũ trụ của Việt Nam sẽ tiếp tục gặt hái được nhiều thành công hơn nữa.